Chuyển sang các tin tức quốc tế, với nhãn đỏ biểu tượng và công thức bí mật, Coca-Cola là một trong những loại nước giải khát nổi tiếng nhất thế giới trong hơn một thế kỷ qua.
Tuy nhiên, hãng sắp phá vỡ truyền thống này với kế hoạch tung ra thị trường loại thức uống có cồn đầu tiên tại Nhật Bản.
Coca-Cola đang nhắm đến nhu cầu ngày càng gia tăng với loại nước ngọt Chuhi có pha thêm ít rượu soju của Nhật Bản với hàm lượng cồn khoảng 3.
Các hãng nước giải khát lớn của Nhật Bản cũng đang thử nghiệm và đưa ra thị trường nhiều loại thức uống như vậy.
Một công ty tại New Zealand đã có sáng kiến tặng tiền mặt cho các nhân viên đi làm bằng xe đạp mỗi ngày trong nỗ lực nhằm giúp họ có thêm năng lượng để làm việc, cũng giúp cho thành phố bớt lệ thuộc vào ô tô.
Theo đó, nhân viên của công ty Make Collective nếu đi làm bằng xe đạp thì sẽ được nhận 5 đô la Mỹ một ngày.
Và nếu duy trì thói quen này hơn nửa năm thì số tiền sẽ tăng gấp đôi lên 10 đô la Mỹ một ngày. Toàn bộ số tiền sẽ được trả dưới dạng tiền thưởng vào cuối năm.
New Delhi, Ấn Độ đã có một nữ tài xế xe buýt đầu tiên là Vankadara Sarita, 30 tuổi. Cô cho biết ưu tiên hàng đầu của cô trong nghề này là đảm bảo sự an toàn cho các hành khách nữ.
Việc tuyển dụng Sarita diễn ra vào thời điểm sự giận dữ của công chúng ngày càng tăng với vấn nạn quấy rối phụ nữ trên các phương tiện giao thông.
Công cộng ở New Delhi. Các quan chức kỳ vọng động thái này sẽ truyền cảm hứng cho những người phụ nữ khác chọn nghề lái xe.